Kính thưa quý vị, tối qua ngày 5 tháng 8, lô thuốc kháng virus COVID-19 do Ấn Độ sản xuất.
Đã về đến thành phố Hồ Chí Minh và đây là loại thuốc có khả năng rút ngắn thời gian chữa trị.
Và đẩy nhanh phục hồi ở bệnh nhân diễn tiến nặng.
Dự kiến là trong 30 ngày tới, Ấn Độ sẽ cung cấp thêm 1 triệu liều nữa cho chính phủ Việt Nam.
Và xin được chuyển sang thông tin đáng chú ý khác, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đang đồng loạt tổ chức.
Tiêm vaccine phòng Covid-19 cho các can phạm nhân trên địa bàn.
Ngày 5 tháng 8, trước khi tiến hành tiêm chủng vaccine ngừa Covid-19.
Nhà tạm giữ công an quận Phú Nhuận đã tổ chức tuyên truyền về nguy cơ của dịch bệnh cho can phạm nhân.
Đồng thời cho viết cam kết đồng ý tiêm vaccine.
Trong buổi tổ chức tiêm vaccine, quá trình thực hiện áp giải can phạm nhân ra khu vực tiêm.
Được tổ chức an toàn.
Song song đó, công an quận Phú Nhuận phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân.
Trung tâm Y tế dự phòng quận hỗ trợ khám sàng lọc và giám sát thực hiện tiêm chủng.
Cho các can phạm nhân đảm bảo đúng theo quy định.
Trên cơ sở đó, 23 can phạm nhân đã được tiêm chủng an toàn trực tự.
Trước đó, Công an tp Hcm cũng đã tổ chức tiêm vaccine ngừa Covid mười chín.
Cho hàng ngàn can phạm nhân đang giam giữ tại trại tạm giam Chí Hòa, Bố Lá.
Đồng thời các quận huyện và thành phố Thủ Đức cũng đã đồng loạt tổ chức tiêm cho các can phạm nhân.
Chính sách trên của Công an tp Hcm thể hiện tính nhân văn, đảm bảo quyền lợi, sự quan tâm đến sức khỏe.
Cho các can phạm nhân của lực lượng công an, cũng như quyết tâm không để dịch lây lan trong các trại giam, nhà tạm giữ.